Theo nhận định của Đài khí tượng Thủy văn Trung ương, khu vực nội đồng Đồng Tháp 10 lũ tiếp tục lên.
Để tránh tổn thất do ảnh hưởng của triều cường và nước lũ dâng cao.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An đang phối hợp với các địa phương.
Hướng dẫn người dân chủ động mọi phương án để phòng chống ngập úng cho vườn cây ăn trái, nhà ở và tính mạng.
Tri cục Thủy lợi Long An cho biết, theo dự báo đến ngày 30 tháng 9.
Mực nước cao nhất ngày trên kênh Hồng Ngự tại trạm Tân Hưng, tỉnh Long An.
Có khả năng lên mức 3,2 m, cao hơn cùng kỳ năm 2017 là 1,05 m.
Trên kênh 28 tại Vĩnh Hưng lên mức 3,1 m, cao hơn cùng kỳ 2017 là 0,99 m.
Trên sông Vàm Cỏ Tây tại Mộc Hóa, tại huyện Kiến Tường là 1,9 m, cao hơn báo động 2 là 0,1 m.
Và cao hơn cùng kỳ 2017 là 0,64 mét.
Để tránh tổn thất do ảnh hưởng của triều cường và nước lũ dâng cao.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An đang phối hợp với địa phương.
Tập trung gia cố các công trình thủy lợi ở khu vực Đồng Tháp Mười như huyện Mộc Hóa.
Và các huyện vùng hạ như Bến Lức, Châu Thành, Tân Trụ, Cần Giuộc và Cần Đước.
Để giảm thiểu thấp nhất do ảnh hưởng của thiên tai.